Thì thực sự là rất là thiêng liêng khi mà khoác trên mình cái bộ quân phục.
Đấy là cái niềm tin của người dân.
Đấy là cái trách nhiệm của chúng tôi để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ người dân.
Mỗi người làm ở trên một lĩnh vực như chúng tôi ở trên lĩnh vực văn hóa.
Thì trách nhiệm chúng tôi là phải đưa những cái văn hóa đến phục vụ Tổ quốc, phục vụ người dân, phục vụ đồng bào.
Khi hành quân bộ, lúc trèo đèo lội suối đến phục vụ các đơn vị đồn trạm biên phòng và nhân dân các dân tộc tỉnh biên giới.
Đây cũng là mệnh lệnh từ con tim, là niềm vinh dự, tự hào của mọi cán bộ diễn viên, nhân viên của đoàn.
Truyền thống vẻ vang ấy đã và đang tiếp tục được gìn giữ, không ngừng phát huy.
Trở thành một trong những nhân tố quan trọng tạo nên sức mạnh chính trị, tinh thần to lớn.
Của đoàn văn công bộ đội biên phòng.
Và cứ như thế, khúc quân hành hôm nay tới nơi biên cương Tổ quốc của những nghệ sĩ quân hàm xanh tiếp tục nối dài.
Bởi ở nơi ấy có đồng đội và nhân dân đang ngóng chờ.
Sân khấu biểu diễn thì toàn là sân cỏ hoặc là những cái sân mà bằng đất. Đi thì thậm chí là có những cái ổ gà.
Nhưng thực ra đấy nó cũng là một cái niềm rất là tự hào, rất là vinh dự.
Bởi vì là đã mang được những cái lời ca, tiếng hát, điệu múa.
Mang đến để truyền tải những cái thông điệp văn hóa tinh thần đến cho bà con chiến sĩ nơi vùng sâu vùng xa.
Đấy là một cái niềm hạnh phúc và tự hào của những người chiến sĩ biên phòng.
Nhất là đối với những cái đồng chí như chúng tôi làm nghệ thuật, làm sao mong muốn được gắn kết cả cái tình quân dân.
Để làm sao mà bảo vệ được an ninh biên giới quốc gia nữa. Liên tục những chuyến đi biểu diễn phục vụ đồng bào chiến sĩ và nhân dân các dân tộc tại khắp các tỉnh, vùng cao biên giới Tây Bắc, Đông Bắc hay biển đảo xa xôi, những bước chân.
Bộn bề của cuộc sống, những chiến sĩ ấy mang hết nhiệt huyết của mình đến với bà con các dân tộc và những chiến sĩ nơi biên giới hải đảo xa xôi.
Đối với phía đoàn, chúng tôi cũng đã tìm những cái phương hướng để tạo điều kiện cho các đồng chí.
Có thể là đến những cái vùng rộng hơn tại tỉnh thì là các đồng chí có thể được rút về.
Còn vào vùng sâu vùng xa thì thường là dành cho các lớp trẻ.
Để các em cũng có cái điều kiện để được tiếp cận nhiều hơn, hiểu về bộ đội biên phòng nhiều hơn.
Thông qua những cái.
Thâm nhập thực tế đấy thì sẽ có những cái tác phẩm nó rất là hay.
Mà nó trúng, nó đúng, đúng với cái nguyện vọng của đồng bào cũng như của cán bộ chiến sĩ.
Qua những buổi phục vụ văn nghệ tại các địa phương.
Đoàn văn công bộ đội biên phòng đã để lại dấu ấn sâu đậm về tình cảm quân dân.
Gắn bó giữa người lính mang quân hàm xanh và nhân dân trên biên giới.
Các chương trình biểu diễn nghệ thuật của đoàn luôn được cấp ủy.
Chỉ huy các đơn vị, cấp ủy, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Nơi đoàn đến phục vụ đánh giá cao, đạt được nhiều thành tích trong các cuộc thi, hội diễn.
Trong thời bình, các thế hệ nghệ sĩ của đoàn luôn phát huy bản chất anh bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục sáng tạo nên những tác phẩm có giá trị.
Phục vụ cán bộ chiến sĩ.

Đã nói đến văn công bộ đội biên phòng là nói đến biên giới.
Là nói đến hải đảo xa xôi cách trở lắm.
Những nơi gian khó, những nơi hẻo lánh.
Những nơi mà bộ đội và nhân dân cần là văn công bộ đội biên phòng có mặt.
Địa bàn của chúng tôi trải dài từ Nam ra Bắc.
Trong 61 năm qua, rất nhiều các thế hệ cán bộ, chiến sĩ.
Văn công bộ đội biên phòng đã trèo đèo lội suối đến với cán bộ chiến sĩ.
Và đồng bào các dân tộc trên biên giới.
Ngày nay tiếp nối cái truyền thống đấy, chúng tôi cũng hành quân lên đường.
Thời gian tới, nhiệm vụ còn nặng nề.
Một mặt chúng tôi tiếp tục bảo đảm cái đời sống văn hóa cho bộ đội và nhân dân trên biên giới.
Trên tất cả các tuyến biên giới và bờ biển.
Mặt khác, chúng tôi sẽ báo cáo trên.
Để tham gia hai cái hội diễn lớn.
Một là hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quốc.
Hai là hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp toàn quân.
Chúng tôi sẽ tham gia với một tinh thần của nghệ sĩ văn công biên phòng.
Không chỉ thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ được giao.
Đoàn Văn công Bộ đội Biên phòng vẫn luôn có những hoạt động thiện nguyện ý nghĩa, thiết thực.
Trong quá trình thực hiện những cái kế hoạch công tác của mình.
Cái mục tiêu chính, cái nhiệm vụ chính.
Bên cạnh đó thì đơn vị chúng tôi đã làm rất tốt và thường xuyên những cái hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Những hoạt động hướng về nguồn.
Đặc biệt trong cái thời gian vừa qua, cả nước đang hướng về miền Trung.
Ở nơi đó đang phải gánh chịu những hậu quả, những tổn thất vô cùng lớn lao.
Mà nơi đó đã có 33 đồng đội chúng tôi đã ngã xuống.
Đơn vị chúng tôi.
Trước những cái tổn thất đó, đơn vị chúng tôi đã phát động cái phong trào ủng hộ quyên góp.
Cái số tiền mà quyên góp được ấy, thì chúng tôi sẽ gửi đến miền Trung.
Với cái tấm lòng và cái tình cảm của người nghệ sĩ, người chiến sĩ Quân Hàm Xanh.
Chúng tôi mong muốn là với những cái hành động đó, những cái việc làm đó.
Sẽ góp phần xoa dịu những cái nỗi đau, cái sự mất mát mà đồng bào và chiến sĩ ở miền Trung đang phải gánh chịu.
Với những thành tích đã đạt được, Đoàn Văn công Bộ đội Biên phòng đã vinh dự được tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong thời kỳ mới.
Đoàn Văn công Bộ đội Biên phòng đã góp phần quan trọng đưa chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đến với đồng bào các dân tộc nơi biên cương hải đảo, vùng sâu vùng xa của Tổ quốc.
Tiếp nối các thế hệ đi trước, những nghệ sĩ, diễn viên của đoàn hôm nay vẫn vững bước trên những.

Bằng tâm huyết, sức lực cống hiến và tài năng, góp phần làm giàu đời sống văn hóa tinh thần của cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc trên giải đất hình chữ S thân thương.